Công an huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với đối tượng Vũ Văn Ninh, chú tại huyện Cẩm Giang về hành vi cướp tài sản.
Vào dạng sáng ngày 25 tháng 12 năm 2021, Ninh cầm theo một búa sắt, một thanh đục kim loại.
Một dao bầu và một số dụng cụ treo tường phá khóa, đột nhập vào phòng giao dịch Tân Trường.
Ngân hàng Agribank chi nhánh huyện Cẩm Giang.
Đối tượng lẻn vào phòng ngủ của bảo vệ phòng giao dịch, dùng dao khống chế.
Lấy băng dính bịt mồm, trói tay chân và kéo bảo vệ vào khu vực quầy giao dịch.
Sau đó dùng đục và búa sắt cậy phá hai kết sắt của ngân hàng nhưng không được.
Đến khoảng 3 giờ sáng cùng ngày, đối tượng bỏ về nhà cất giấu dụng cụ gây án rồi đi ngủ.
Bảo vệ phòng giao dịch sau đó tự cởi trói, báo sự việc tới cơ quan chức năng.
Lấy danh nghĩa là thành lập công ty về lĩnh vực xây dựng, Lê Thanh Vân.
Chú tại thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang đã mua hàng trăm hóa đơn giá trị gia tăng.
Của một số công ty doanh nghiệp trên địa bàn để bán lại trái phép, thu lợi bất chính.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Vân về tội mua bán trái phép hóa đơn.
Cụ thể, Vân đã bán 197 tờ hóa đơn giá trị gia tăng của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Thanh Vân Tân Châu ghi khống mặt hàng cát tổng cộng gần 73.000 khối.
Tổng doanh số chưa thuế là hơn 3,9 tỷ đồng và 48 tờ hóa đơn giá trị gia tăng của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Xây dựng Giang Sơn Tân Châu là hai công ty do Vân lập ra, ghi khống mặt hàng cát tổng cộng là 14,5 nghìn mét khối.
Với tổng doanh số cho thuế là hơn 792 triệu đồng cho một công ty vật liệu xây dựng, thu lợi bất chính gần 296 triệu đồng, 226 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đang tiếp tục điều tra hành vi vi phạm của đối tượng.
Gần 1 giờ sáng nay, Công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu đã tiến hành kiểm tra hành chính một quán karaoke.
Trên địa bàn phường Hộ Phòng, thị xã Giá Rai, phát hiện 14 đối tượng có biểu hiện tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ một gói ni lông chứa bột màu trắng nghi là chất ma túy.
Hai đĩa xứ chứa bột màu trắng nghi là chất ma túy cùng nhiều ống hút, thẻ ATM và một số tăng vật khác.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính về hành vi tụ tập đông người, vi phạm quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời tiến hành test nhanh ma túy đối với 14 đối tượng trên để tiếp tục xử lý.
Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, ngày Tết Dương lịch 1 tháng 1 năm 2022.
Toàn quốc xảy ra 21 vụ tai nạn giao thông, làm chết 15 người, bị thương 12 người.
So với ngày 1 tháng 1 năm 2021 thì số vụ và số người bị thương không tăng không giảm, tăng 4 người chết.
Trong đó đường bộ xảy ra 20 vụ làm chết 14 người, bị thương 12 người, giảm 1 vụ, tăng 3 người chết.
Số người bị thương không tăng không giảm so với cùng kỳ năm trước.
Đường sắt xảy ra một vụ làm một người chết, tăng một vụ và một người chết.
Đường thủy không xảy ra tai nạn, không tăng không giảm so với ngày Tết Dương lịch năm 2021.
Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng và các địa phương giáp danh.
Không tổ chức bắn pháo hoa, tình hình trật tự an toàn giao thông trong ngày được bảo đảm.
Không xảy ra ủn tắc giao thông và tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Thực hiện cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội dịp cuối năm.
Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Nhâm Dần và các lễ hội đầu xuân năm 2022.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ công an 63 địa phương đã kiểm tra, phát hiện, xử lý 6.438.
trường hợp vi phạm, phạt tiền 5 tỷ 790 triệu đồng.
Tạm giữ 42 xe ô tô, 773 xe mô tô, tước 390 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó, vi phạm nồng độ cồn xử lý 252 trường hợp, số phương tiện vi phạm được phát hiện.
Qua hệ thống camera giám sát là 1.120 trường hợp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Thiếu trách nhiệm gây thiệt hại đến tài sản nhà nước xảy ra tại Ban Quản lý các khu công nghiệp.
Tỉnh Thái Nguyên năm 2014, đồng thời khởi tố bị can đối với ông Phan Mạnh Cường.
Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Bí thư Thành ủy Thái Nguyên, nguyên trưởng Ban Quản lý các khu công nghiệp.
Tỉnh Thái Nguyên về tội thiếu trách nhiệm gây thiệt hại đến tài sản nhà nước.
Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Nguyên đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Của cơ quan điều tra đối với ông Phan Mạnh Cường.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đang điều tra theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào ngày 20 tháng 8, tại kỳ họp thứ 7, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Thái Nguyên đã xem xét thảo luận.
Và thông qua kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Đảng ủy các khu công nghiệp Thái Nguyên.
nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm
Ông Phan Mạnh Cường, tỉnh ủy viên, ủy viên Ban chấp hành Đảng bộ thành phố Sông Công.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, trưởng Ban Quản lý các khu công nghiệp Thái Nguyên.
kiêm giám đốc ban quản lý các dự án đầu tư xây dựng khu công nghiệp nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi năm
Nhiệm kỳ 2015-2020, hiện là Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Bí thư Thành ủy Thái Nguyên.
Kết luận cuộc họp của Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy nhận thấy Đảng ủy các khu công nghiệp Thái Nguyên.
Đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo chỉ đạo kiểm tra giám sát.
Để Ban Quản lý các khu công nghiệp Thái Nguyên, để đảng viên vi phạm các quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Trong công tác quản lý sử dụng tài chính đầu tư xây dựng.
Ông Phan Mạnh Cường, Bí thư Đảng ủy các khu công nghiệp Thái Nguyên khóa 1, khóa 2, tỉnh ủy viên.
Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố Sông Công, nhiệm kỳ 2015-2020, trưởng Ban Quản lý các khu công nghiệp Thái Nguyên.
Kiêm Giám đốc Ban Quản lý các dự án đầu tư xây dựng khu công nghiệp giai đoạn 2013-2019, chịu trách nhiệm chính, trách nhiệm người đứng đầu.
Đối với các vi phạm khuyết điểm của Đảng ủy các khu công nghiệp Thái Nguyên.
Cá nhân ông Cường đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, thiếu trách nhiệm khi thực hiện nhiệm vụ.
Tham mưu đề xuất làm trái các quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước trong công tác quản lý.
Sử dụng tài chính trong đầu tư xây dựng.
Vi phạm của Đảng ủy và ông Phan Mạnh Cường đã gây hậu quả nghiêm trọng.
Làm ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng, ban quản lý các khu công nghiệp Thái Nguyên.
Xảy ra mâu thuẫn, Đặng Văn Quý đã dùng hung khí gây thương tích cho nạn nhân với tỷ lệ thương tật là 62.
Vào sáng nay ngày 31 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã khởi tố và bắt tạm giam đối với Đặng Văn Quý để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra vào khoảng 22 h ngày 6 tháng 7, Nguyễn Ngọc Quý cùng anh Võ Minh Đạt đến quán cà phê uống nước.
Thì gặp Đặng Văn Quý ngồi cùng Hoa là bạn gái Ngọc Quý.
Số người bạn khác. Ngọc Quý đến nói chuyện với Văn Quý thì hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Ngọc Quý đã dùng mũ bảo hiểm đánh vào đầu Văn Quý.
Thế vậy Đạt lao đến hỗ trợ dùng tay đánh vào mặt Văn Quý.
Tức giận, Văn Quý liền lấy trong người ra một con dao đâm trúng vào vùng bụng Đạt gây thương tích.
Và được mọi người đưa đến Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang cấp cứu kịp thời nên không gây nguy hiểm đến tính mạng.
Sau thời gian điều trị, Đạt xuất viện với tỷ lệ tổn thương cơ thể do thương tích gây nên là 62.
Công an thành phố Thái Bình vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Thái Bình.
Triệt phá đường dây đánh bạc qua mạng bằng hình thức cá độ bóng đá.
Với số tiền giao dịch bước đầu xác định trên 8.400 tỷ đồng.
Qua công tác nắm bắt tình hình, công an thành phố Thái Bình phát hiện Nguyễn Văn Đoàn.
Trú tại thành phố Thái Bình và Lại Đăng Thắng, chú tại huyện Vũ Thư, có biểu hiện đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá liên tỉnh với quy mô lớn.
Qua điều tra xác minh làm rõ, đối tượng cầm đầu đường dây là Nguyễn Xuân Tiến, chú tại tỉnh Nam Định.
Là giám đốc của ba công ty gồm công ty trách nhiệm hiếu hạn Mạnh Thắng, công ty cổ phần MD Quốc tế.
Và công ty taxi Hoàng Sa.
Núp bóng các doanh nghiệp trên, Tiến tổ chức và điều hành đường dây cá độ bóng đá liên tỉnh hoạt động.
Từ tháng 9 năm 2019 đến nay, tổng số tiền giao dịch cá cược qua đường dây này lên đến hơn 8.400 tỷ đồng.
Cơ quan công an đã thu giữ 7 xe ô tô, 5 bộ máy vi tính cùng một số hung khí và tài liệu khác có liên quan.
Giữ 10 đối tượng và truy bắt những đối tượng liên quan.
Còn tại Đắk Lắk, hai đối tượng cầm đầu đường dây cá độ bóng đá quy mô lớn vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố.
Hai đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Ngọc Hải và Trần Lập đều trú tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Hai đối tượng này đã lấy các tài khoản cá độ bóng đá ở các địa phương khác rồi phân nhỏ thành nhiều tài khoản.
Giao cho các con bạc cá cược, sau đó sử dụng mạng xã hội để trao đổi nhằm đối phó với cơ quan công an.
Các đối tượng còn móc nối với một số đối tượng tỉnh ngoài cá độ bóng đá trên mạng internet.
Hàng ngày số tiền giao dịch bóng đá là khoảng 2 ba tỷ đồng.
Tính đến thời điểm bị triệt phá thì tổng số tiền giao dịch trong đường dây cá độ bóng đá này là hơn.

các đối tượng đã được giao dịch bóng đá trên mạng internet
Thưa quý vị và các bạn, để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông trên địa bàn trong dịp cao điểm cuối năm.
Và đón xuân 2022, việc chốt trực được tổ công tác 141 Công an thành phố Hà Nội thực hiện liên tục.
Ở các khung giờ khác nhau tại các quận huyện trên địa bàn của Hà Nội.
Nhằm đấu tranh phòng chống các loại tội phạm trên các tuyến đường.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên antv.
Phát hiện tổ công tác 141 làm nhiệm vụ, nhóm thanh niên điều khiển xe máy đi ngược chiều và hệ quả tất yếu của hành vi vi phạm là đây. Thằng kia nó đèo em nằm em gối đầu đằng sau nên là em không để ý.

Các trường hợp vi phạm có độ tuổi còn rất trẻ.
Kẹp ba, không đội mũ bảo hiểm và che biển số xe.
Vận chuyển pháo nổ và có các cái vũ khí nóng để trong người hoặc là trong các phương tiện giao thông.
Do vậy là chúng tôi cũng quán triệt cán bộ chiến sĩ là thực hiện nhiệm vụ.
Phải kiểm tra, kiểm soát thật kỹ các trường hợp như thế này để xử lý và bàn giao.
Cho các lực lượng chức năng giải quyết theo đúng quy định.
Từng địa bàn ở các quận huyện có tính chất và tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông khác nhau.
Chính vì vậy, các tổ công tác liên ngành 141 đã chủ động nắm bắt và lên các phương án phù hợp nhất.
Để phòng chống và ứng phó với những sự việc xảy ra.
Các hàng quán bây giờ là thực hiện đóng cửa trước 21 giờ. Do vậy lưu lượng phương tiện tham gia giao thông rất là thưa vắng.
Những ngày cận Tết này thì chúng tôi là làm nhiệm vụ trên tuyến giao thông, thường xuyên là làm việc vào những cái buổi tối khuya.
Cũng tại Đắk Lắk, Công an thành phố Buôn Ma Thuột vừa điều tra triệt phá thành công một đường dây ghi số đề quy mô rất lớn.
Với tổng số tiền giao dịch trong một năm lên đến trên 300 tỷ đồng.
Sau một thời gian dài kiên trì điều tra theo dõi, được sự phối hợp của các phòng nghiệp vụ của Công an tỉnh Đắk Lắk.
Các tổ công tác của công an thành phố Buôn Ma Thuột đã đồng loạt kiểm tra, bắt quả tang hàng loạt địa điểm ghi số đề.
Trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột và thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Cầm đầu đường dây số đề này là Nguyễn Vũ Đức Quang, 30 tuổi, trú tại phường Tự An.
Và Võ Thanh Bình, 31 tuổi, trú tại phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an đã thu giữ trên 100 triệu đồng tiền mặt.
Mươi điện thoại di động cùng nhiều tài liệu tăng vật liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Bước đầu cơ quan công an làm rõ đường dây số đề này có khoảng 100 người tham gia.
Giao dịch một ngày trên 1 tỷ đồng và đường dây này đã hoạt động được khoảng một năm nay.
Với tổng số tiền giao dịch trên 300 tỷ đồng. Trong đường dây em được giao là người.
Nhận số từ các con bạc hàng ngày là em nhận phơi từ về điện thoại, sau đó tính toán căn cứ vào kết quả chuyển số của miền Nam và miền Bắc.
Để tính toán thắng thua, sau đó gửi thắng thua cho Quang. Và tụi em cùng nhau nhận số đề và làm. Và hàng ngày em tính tiền thắng.

Đối tượng liên tục thay đổi địa điểm ghi số đề, thậm chí.
Chúng còn đến thành phố Nha Trang thuê nhà nghỉ để hoạt động.
Quá trình điều tra thì chúng tôi cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Do các đối tượng hiện nay cũng dùng nhiều thủ đoạn để đối phó với việc kiểm tra phát hiện của lực lượng chức năng.
Và tìm rất nhiều các thủ đoạn để che giấu các hành vi cũng như là tiêu hủy các tài liệu chứng cứ.
Tuy nhiên với quyết tâm, nỗ lực là đấu tranh trấn áp tội phạm.
Thì chúng tôi đã.
Phát hiện và xử lý đường dây đánh bạc quy mô rất là lớn ở trên thành phố.
Hàng ngày chúng tôi xác định đối tượng, số đối tượng trong đường dây này.
Chúng giao dịch với số tiền hàng ngày để sử dụng đánh bạc, số tiền lên đến hàng tỷ đồng trên một ngày.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang tạm giữ hình sự 12 đối tượng để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Đồng thời đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng có liên quan.
Bảy đối tượng.
Trong đó có 6 đối tượng.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai đang bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Biên Hòa đã bắt quả tang Trần Hoàng Trần Hùng quê thành phố Hải Phòng đang thu tiền lãi của một người dân ở phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa.
Tại đây, lực lượng công an phát hiện Hùng cho người dân này vay 10 triệu đồng dưới hình thức trả gốc và lãi hàng ngày với lãi suất 40% một tháng.
Điều tra mở rộng, lực lượng công an bắt giữ thêm 6 đối tượng.
Cơ quan công an xác định các đối tượng này đều là mắt xích quan hệ với nhau trong hoạt động cho vay nặng lãi trên địa bàn thành phố Biên Hòa, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Và các địa bàn giáp danh giữa Đồng Nai, Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh với lãi suất giao động từ trên 12,5% đến trên 60% một tháng.
Khi người dân chậm trả nợ, các đối tượng đã điện thoại, nhắn tin đe dọa và đến nhà để gây sức ép buộc người dân phải trả nợ.
Riêng từ đầu tháng 2 năm 2021 đến nay, các đối tượng nói trên đã cho khoảng 20 người dân vay tiền với số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính khoảng 500 triệu đồng. Công an thành phố Biên Hòa đề nghị những ai đã vay tiền của các đối tượng trên.
Hãy liên hệ với đội cảnh sát hình sự công an thành phố Biên Hòa để cung cấp thêm thông tin xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang đã khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Thanh Toàn, Trần Trung Tây và Nguyễn Quốc Dương cùng chú tại thành phố Cần Thơ để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Vào sáng ngày 16 tháng 12, ba đối tượng trên đi xe máy từ Cần Thơ xuống huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang để đòi nợ 100 triệu đồng.
Khi gặp con nợ đang đi trên đường, cả nhóm đã chặn xe lại. Sau khi hỏi về số tiền nợ, Toàn đã dùng tay đánh vào mũ bảo hiểm của người đàn ông này.
Hai đối tượng còn lại trói tay con nợ. Toàn đã lấy hai điện thoại di động, hơn 7 triệu đồng của nạn nhân và buộc nạn nhân.
Phải viết giấy nợ 100 triệu đồng. Sau đó các đối tượng chở nạn nhân đến một nhà nghỉ ở thành phố Vị Thanh để tiếp tục bắt con nợ.
Viết giấy cam kết trả nợ rồi trả lại hai điện thoại di động cùng 500.000 đồng, sau đó cho về.
Tại cơ quan công an, ba đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội và giao nộp số tiền đã lấy của nạn nhân.
Thời gian gần đây trên tuyến quốc lộ 1A đi qua địa bàn huyện Chi Lăng, huyện Hữu Lũng của tỉnh Lạng Sơn.
Liên tục xảy ra các vụ trộm cắp linh kiện phụ tùng xe ô tô, xe mô tô gây bức xúc cho lái xe nói riêng và mất an ninh trật tự nói chung.
Tiến hành điều tra, lực lượng công an huyện Hữu Lũng đã xác minh làm rõ được đối tượng gây án.
Vào ngày 16 tháng 12, nhận được tin báo của người dân tại khu vực xã Đồng Tân, huyện Hữu Lũng.
Bị kẻ gian trộm mất một số linh kiện phụ tùng ô tô.
Lực lượng công an đã bắt giữ hai đối tượng là Chu Hồng Phong.
Lạng Sơn và Vũ Văn Huynh, chú tại tỉnh Bắc Giang.
Khi đang điều khiển xe máy không có biển kiểm soát mang đồ trộm cắp được đi tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận thường sử dụng xe máy tháo biển kiểm soát đi dọc tuyến quốc lộ 1A.
Từ Bắc Giang lên Lạng Sơn.
Khi thấy sơ hở mất cảnh giác của người dân thì ra tay trộm cắp các loại linh kiện phụ tùng xe.
Sau đó mang về huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang bán lấy tiền tiêu xài cá nhân và mua ma túy để sử dụng.
Lực lượng bộ đội biên phòng Lae thuộc Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam.
Vừa bắt giữ được 7 người nhập cảnh trái phép từ Lào vào Việt Nam.
Vào chiều ngày 24 tháng 12, tại khu vực đường mòn từ Lào về Việt Nam.
Đoạn biên giới do đồn biên phòng La Ee phụ trách, tổ công tác phát hiện và bắt giữ 7 đối tượng.
Có hành vi qua lại biên giới quốc gia mà không làm thủ tục nhập cảnh theo quy định.
Ngay sau khi dẫn giải các đối tượng từ trong.
Rừng Ra, đồn biên phòng La Ee đã bàn giao 7 người nhập cảnh trái phép.
Cho ban chỉ đạo phòng chống dịch huyện Nam Giang để cách ly và xử lý theo quy định của pháp luật.
Bước đầu các đối tượng khai nhận làm thuê tại huyện Đắc Trưng, tỉnh Sê Công, Lào.
Tìm được nhập cảnh trái phép về Việt Nam thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Phạm tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Bị cáo đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng, ngày 1 tháng 4 năm 2000.
Hạng Quáng Binh gọi điện thoại cho con trai là Hạng Xeo Sùng.
Và cung cấp thông tin về việc một người Trung Quốc đang có nhu cầu.
Đưa 10 người Trung Quốc xuất cảnh trái phép từ Việt Nam sang Lào.
Hạng Xeo Sùng đã liên lạc với đối tượng trên để bàn bạc và thống nhất mức giá.
Vào tối ngày 3 tháng 4, các đối tượng liên quan và ba người quốc tịch Trung Quốc.
Tập trung tại nhà Hạng Quáng Binh ở Hà Giang để thống nhất thời gian, địa điểm.
Đưa 10 người xuất cảnh trái phép.
Đến ngày 5 tháng 4, 11 đối tượng tới khu vực biên giới Việt Lào.
Bị lực lượng biên phòng cửa khẩu quốc tế Tây Trang, tỉnh Điện Biên phát hiện bắt giữ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt mức án cao nhất là 3 năm tù.
Đối với bị cáo Hạng Quáng Binh.
Các bị cáo còn lại chịu mức án từ 8 tháng đến 9 tháng tù.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đơn của tập đoàn tài chính Clarke, tố cáo bà Nguyễn Thúy Liễu.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn và phân phối Nam Đào International.
Xảy ra tại tp hcm để phục vụ công tác điều tra và xử lý vụ án theo luật hình sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm thông báo tìm người có liên quan.
Yêu cầu người có căn cước lai lịch như sau.
Họ và tên Lưu Anh Minh, sinh ngày 28 tháng 8 năm 1990, quê quán Phú Thọ.
Nơi thường trú, phố Tân Tịnh, phường Tân Dân, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Chứng minh nhân dân số 132024484 cấp ngày 14 tháng 9 năm 2016, nơi cấp Công an tỉnh Phú Thọ.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm, địa chỉ số 674 đường 3 tháng 2.
phường 14, quận 10, tp hcm để làm rõ các nội dung vụ án.
khi đến gặp cán bộ thụ lý đồng chí võ trưởng giang theo số điện thoại chín trăm linh bảy một trăm năm mươi chín sáu trăm năm mươi năm
Trong thời hạn 30 ngày kể từ ngày ra thông báo, cá nhân trên không có mặt để làm việc theo yêu cầu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm sẽ xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lại Văn Quỳnh, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Vân Cát.
Xã Nam Vân, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định về tội cướp tài sản.
Cũng phạm tội cướp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Là đối tượng Nguyễn Ngọc Tuấn sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại số 89 Đào Tấn.
Phường Trần Quang Khải, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Nguyễn Huy Hải, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại thôn Phúc Trọ.
Xã Mỹ Xá, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định, bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nam Định.
Ra quyết định truy nã cũng về tội cướp tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi
Đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.